Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, gió mạnh như bão, cây đổ la liệt là những tác động của đợt rông mạnh di chuyển.
Từ khu vực Tây Bắc sang thủ đô Hà Nội trong chiều tối và đêm qua.
Thậm chí nhiều nơi ở khu vực Hà Nội còn ghi nhận tới hiện tượng mưa đá.
Nguyên nhân của hiện tượng này là do Bắc Bộ đang cùng lúc chịu tác động của hai loại hình thế gây mưa.
Một là rãnh áp thấp bị khối không khí lạnh ở phía bắc đẩy xuống.
Và hai là vùng hội tụ gió ở phía tây di chuyển sang.
Chính vì vậy trong đêm nay và chiều tối mai, Bắc Bộ sẽ lại có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ sẽ có những điểm mưa to và rông mạnh.
Nguy cơ về lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông là rất cao.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Mưa rông được dự báo sẽ tiếp tục lặp lại ở Bắc Bộ trong chiều tối và đêm mai.
Tuy nhiên vào ban ngày, toàn miền Bắc vẫn có nắng.
Riêng khu vực phía Tây Bắc Bộ vẫn có nắng nóng, cục bộ có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt độ từ 34 đến 37 độ.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ phổ biến từ 30 đến 33 độ, có nơi sấp xỉ 35 độ.
Với khu vực Trung Bộ trong ngày mai vẫn chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Nên nắng nóng và nắng nóng gay gắt vẫn xảy ra trên diện rộng.
Suốt từ Thanh Hóa trở vào cho tới Phú Yên với mức nhiệt cao từ 36 đến 38 độ.
Riêng phía tây của khu vực từ Nghệ An trở vào đến Quảng Ngãi.
Như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà và Nam Đông.
Sẽ có những điểm nhiệt độ đạt ngưỡng cao.
Trên 39 độ, trời nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Chỉ riêng ba tỉnh là Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Ngày mai vẫn nằm ngoài vùng nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến từ 33 tới 35 độ.
Nắng nhiều và nóng vẫn sẽ là thời tiết chủ đạo trong ngày mai ở khu vực phía Nam.
Dự báo mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ từ 33 đến 36 độ.
Riêng Ajunpa hay Cát Tiên vẫn là những nơi có nhiệt độ cao nhất ở cao nguyên.
Với mức nhiệt độ trên 38 độ.
Còn ở Nam Bộ nhìn chung.
Nhiệt độ sẽ giao động từ 34 đến 37 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ, mức nhiệt độ cao trên 38 độ.
Trên biển, cần lưu ý ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía bắc của Biển Đông.
Trong đêm nay và chiều tối mai có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.